Chỉ các em không đỗ tốt nghiệp mới được cấp giấy chứng nhận hoàn thành chương trình giáo dục phổ thông.
Hoặc cấp hết cho toàn bộ học sinh sau khi kết thúc lớp 12.
Đây là hai phương án trong dự thảo đổi mới kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia sau năm 2020.
Đang nhận được nhiều sự quan tâm của các chuyên gia và toàn xã hội.
Điều mà nhiều người băn khoăn nhất hiện nay đó là giấy chứng nhận này liệu sẽ mở con đường nào cho các em.
Thuận lợi hơn cho học sinh trong việc muốn đi du học hay đi làm những công việc.
Mà không cần bằng tốt nghiệp. Đó là ý kiến của nhiều học sinh và giáo viên trước đề xuất.
Không thi tốt nghiệp hoặc thi không đỗ sẽ được cấp giấy chứng nhận hoàn thành chương trình giáo dục phổ thông.
Có nhiều bạn khi mà vừa học xong các bạn không muốn là có trải qua một kỳ thi nào nữa.
Và muốn là được đi du học luôn hoặc là muốn có một công việc luôn ấy.
Thì em nghĩ là cái tờ giấy đấy sẽ giúp các bạn là xin việc dễ dàng hơn.
Hoặc là có thể làm nhanh được cái đẩy nhanh cái tiến độ thời gian làm hồ sơ đi du học.
Nhiều ý kiến cho rằng việc cấp giấy chứng nhận cho học sinh.
Sau khi hoàn thành chương trình trung học phổ thông là cần thiết.
Đây cũng là điều mà nhiều nước trên thế giới đang làm.
Hoàn toàn rất ý nghĩa và rất tạo điều kiện cho người học.
Chỉ những cái thầy hiệu trưởng ở cái trường đấy thì mới biết thực sự học sinh của mình như thế nào.
Và người ta được cái quyền đó thì người ta phải có trách nhiệm.
Khi người ta ký cho học sinh là đã hoàn thành cái chương trình lớp 12.
Thế người ta phải thực hiện đúng học sinh đó có học và có hoàn thành thật.
Sẽ cấp hết cái giấy chứng nhận này.
Đấy, cho học sinh là học hết lớp 12.
Thế còn đứa nào thi thì cứ thi.
Thì nó sẽ giảm áp lực cho xã hội rất nhiều.
Nhiên, nhiều ý kiến băn khoăn khái niệm hoàn thành chương trình như hiện nay là như thế nào thì phải được làm rõ.
Bởi nếu hoàn thành, nghĩa là học sinh phải tham gia đào tạo và đạt được kết quả đánh giá của quá trình đào tạo đó.
Mà cụ thể ở đây là kỳ thi tốt nghiệp thì mới gọi là hoàn thành.
Còn việc chỉ có học mà không có thi đánh giá.
Thì chỉ được gọi là đã học chương trình đó.
Vậy mục đích của việc cấp giấy chứng nhận này là để làm gì?
Giá trị sử dụng của nó như thế nào.
Cũng phải xác định rõ xem là người ta dùng cái giấy để làm gì.
Còn nếu mà có thêm cái loại giấy mà mình lại không có cái mục đích sử dụng thì nó cũng không cần thiết.
Hiện nay theo luật giáo dục nghề nghiệp thì học trung cấp.
Nhưng nếu có được một cái gọi là chứng nhận hoàn thành chương trình tương đương lớp 12 là được quyền đi thi cao đẳng đại học.
Cái chứng nhận không thi mà chỉ hoàn thành lớp 12 này mở con đường nào cho các em?
Cũng theo chuyên gia, khả năng học sinh đi du học mà không cần thi Trung học phổ thông quốc gia là điều khó được các nước công nhận.
Như vậy, giấy chứng nhận hoàn thành trung học phổ thông chỉ có giá trị với nhóm nhỏ học sinh sẽ theo học trình độ cao hơn của giáo dục nghề nghiệp.
Thực tế, tờ giấy chứng nhận này cũng khó có thể mở ra cơ hội việc làm cho học sinh.
Trong bối cảnh mà cử nhân ra trường vẫn đạt.